Thời gian qua do ngư trường đánh bắt ngày càng khó khăn, việc thiếu lao động đi biển khiến cho hàng trăm tàu thuyền giã cào của ngư dân Quảng Ngãi phải nằm bờ, không thể ra khơi.
Trước tình trạng này, tỉnh Quảng Ngãi đang thực hiện các biện pháp tháo gỡ khó khăn cho ngư dân.
Theo thống kê của ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi, hiện có hơn 300 tàu thuyền chuyên nghề giã cào ven biển gặp khó khăn khi hành nghề.
Nhiều nhất là ở thành phố Quảng Ngãi, huyện Bình Sơn, đảo Lý Sơn.
Tỉnh Quảng Ngãi đã yêu cầu rà soát số tàu thuyền hành nghề giã cào ven bờ, khơi xa, tình trạng thiếu lao động, thiếu vốn để có những biện pháp hỗ trợ tháo gỡ kịp thời cho ngư dân.
Đồng thời yêu cầu các hội, đoàn thể, chính quyền địa phương tổ chức gặp gỡ đối thoại, lắng nghe tâm tư của ngư dân, vận động tuyên truyền chủ tàu thuyền, ngư dân tiếp tục vươn khơi bám biển.
Đồng thời, Quảng Ngãi sẽ kiến nghị các bộ ngành, ngân hàng khoanh nợ, giãn nợ, hỗ trợ vốn, tạo điều kiện cho chủ tàu thuyền ra khơi đánh bắt, chuyển đổi nghề phù hợp.